Thưa quý vị và các bạn, với gần 1.700 người khuyết tật tại Nam Định.
Vấn đề việc làm cho họ luôn là được quan tâm hàng đầu.
Người khuyết tật có thể làm được gì?
Đâu là hướng đi giúp để ổn định, nâng cao chất lượng cuộc sống?
Cũng là điều băn khoăn của đại đa số người khuyết tật tại đây.
Và hiện nay, mô hình nuôi trồng thủy sản đang được coi là một hướng đi giúp cộng đồng.
Của người khuyết tật tại Nam Định tạo ra công ăn việc làm.
Và có đủ khả năng chăm lo cho cuộc sống của bản thân cũng như gia đình của mình.
Tham gia chiến trường rồi bị thương từ những năm 1900.
Ông Nguyễn Văn Trình ở xã Nghĩa Thắng, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Trở về quê hương và trở thành một người khuyết tật vận động từ đó.
Năm 1993, Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng lần thứ 5 khóa 7 xác định.
Xây dựng thủy sản thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Cùng với nhân dân các khu vực miền biển cả nước.
Ông Trình cũng háo hức với các mô hình nuôi trồng thủy sản hướng tới xuất khẩu.
Cải tạo các bãi, đầm trên phần diện tích của gia đình.
Ông xây dựng các mô hình nuôi tôm, cua.
Thế nhưng cứ sau một thời gian.
Ông lại phải đổi sang mô hình khác do gặp quá nhiều khó khăn.
Trong quá trình nuôi trồng các loại thủy sản này.
Ông chia sẻ, với dạng khuyết tật vận động như của ông.
Việc xây dựng các mô hình nuôi trồng thủy sản cho thu nhập ngắn ngày.
Khiến ông phải di chuyển rất nhiều.
Địa hình tại các khu vực đầm bãi lại không phải thuận lợi đối với những người như ông.
Và đặc biệt là những người khuyết tật không có nhiều sự trợ giúp của gia đình.
Bởi vậy mà sau này, ông tìm đến với mô hình nuôi cá bớp và duy trì cho đến ngày nay.
Trước kia thì tôi cũng có nuôi tôm cua.
Nhưng mà thấy cái thu nhập của nó.
Ví dụ mình đã người khuyết tật thì thu nhập những cái loại nó thường xuyên.
Ví dụ là 2-3 tháng phải thu một lần.
Cái tôm thì 3 tháng, nhưng cua khi một tháng phải thu một lần.
Cho nên nó vất vả quá.
Thế nên tôi phải chọn mô hình nuôi cá bớp.
Một là nó dễ tính hơn.
Hai, thu nhập nó một lúc hơn, nó liền hơn, liền liền một lúc.
Nó đỡ thu giải tiền, tiền nong là mình coi như là đánh bắt chỉ một năm thả.
8 tháng đến từ 10 đến 1 năm đến 12.
2 tháng là mình thu, thu một lượt là xong.
Có thế nó dễ, nó đơn giản thôi.
Vì sức khỏe mình yếu.
Mô hình nuôi cá bớp này thì của chúng tôi đây thì là nó cái lợi nhuận thì nó không cao bằng tôi nuôi tôm.
Nhưng mà nói chung là cũng được.
Cái bệnh tật của nó là hầu như ít hơn, ít bệnh tật hơn.
Cái môi trường nó đỡ cầu kỳ hơn.
Đấy là nó có cái hai vậy, chủ yếu cầu kỳ mỗi về thức ăn của nó thôi.
Nhưng thức ăn của chúng tôi là hoàn toàn bằng thủy sản tự nhiên.
Đi mua vào ngày mưa ngày nắng vẫn phải đi.
Nắng thì tốt mà mưa thì là đi lại nó cũng khó khăn vất vả.
Nhất là những người khuyết tật như chúng tôi nữa thì lại càng vất vả nữa.
Phụ thuộc hoàn toàn là những người đã giúp như vợ con giúp đỡ thôi.
Chứ mình làm sao làm được hết được.
Cứ thế dù nắng hay mưa, hai vợ chồng ông Trình vẫn đều đặn chăm sóc cho các đầm nuôi cá bớp của gia đình mình.
Ngày ngày, vợ thay ông đi thu mua các loại thức ăn của ngư dân đi biển mang về.
Ông ở nhà làm những công việc khác.
Hai vợ chồng làm chỗ dựa cho nhau.
Chia nhau những công việc phù hợp với khả năng của mỗi người.
Nhờ thế mà các đầm cá bớp của gia đình ông phát triển đều đặn.
Đủ cho hai vợ chồng chăm lo cuộc sống gia đình và lo cho các con ăn học.
Mới đây, nhờ anh em họ hàng giúp đỡ, gia đình ông cũng mở thêm đầm tôm để có thêm thu nhập.
Từ khi nào thì anh cũng có công việc làm rồi.
Cũng đi giao lưu với các bạn bè thì đồng nghiệp.
Thì cũng thấy cảm thấy vui hơn.
Phấn khởi hơn thì làm thì nó có động lực đấy.
Cứ dần dần thì làm năm đầu thì làm ít.
Rồi dần dần đi năm nhiều nhiều, cứ mỗi năm phải thêm lên ít nữa.
Hàng ngày thì tôi cũng hỗ trợ anh ấy là đi mua mồi rồi về cho ăn.
Anh ấy thì chân tay yếu, làm bằng tính toán vậy thôi.
Chứ không đi mua mồi nặng nhọc lắm không đi được.
Khuyết tật thì cũng làm cái gì thì cũng phải khó khăn rồi.
Cái điều là nó cũng một phần nào nó phù hợp thôi.
Quyết tâm cao để chịu khó tìm hiểu thì là chắc chắn là sẽ thành công.
Không cái gì bằng cái sự quyết tâm của mình thôi.
Thứ nhất là nhờ vào những người xung quanh giúp đỡ mình.
Đấy là người ta hỗ trợ mình với những cái công việc nặng nhẹ.
Còn về chủ yếu là về khâu kỹ thuật.
Mình những người khuyết tật thì nói chung là làm cũng được.
Nuôi cái này đầu tiên thứ nhất là con giống.
Thứ hai nữa là cái môi trường.
Đấy là quan trọng nhất.
Còn thức ăn của nó thì chỉ vất vả thôi chứ biển người ta nó không cầu kỳ như loại thức ăn kia.
Thức ăn nó hoàn toàn một loại tươi sống mà.
Nó không cầu kỳ lắm.
Vất vả mỗi môi trường.
Làm sao đầu óc ông phải tính toán cái môi trường là làm sao thật phù hợp.
Cũng giống như ông Trình.
Anh Vũ Mạnh Hùng ở xã Nghĩa Phúc, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Cũng là một người khuyết tật vận động.
Tuổi trẻ cộng với yêu thích được học hỏi.
Anh Hùng đã đi đến nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để nghiên cứu các mô hình con giống mang lại hiệu quả cao.
Sau một thời gian nghiên cứu, tìm tòi và thử nghiệm.
Quê hương, mở trại sản xuất giống tôm thế hệ mới Mạnh Hùng.
Trại sản xuất tôm giống của anh.
Nhập giống tôm từ Ninh Thuận về Nam Định.
Sau đó bán cho bà con địa phương.
Những người có nhu cầu nuôi tôm thịt để xuất bán.
Không chỉ có được nguồn con giống tốt.
Trại sản xuất giống tôm của anh.
Còn được công ty cung cấp tôm giống ở Ninh Thuận.
Cử kỹ thuật hướng dẫn và chuyển giao kỹ thuật sản xuất giống tôm.
Nhờ đó, các con giống trong trại của anh.
Luôn được đảm bảo và đạt chất lượng tốt.
Mỗi tháng, trừ chi phí lương của ba công nhân.
Và một kỹ thuật viên cùng các chi phí khác.
Anh cũng có được thu nhập từ 20 đến 30 triệu đồng một tháng. Tôi đã mở được 2 năm nay và năm nay năm thứ hai là rất là nuôi rất là thành công, vì giống của mình là mình cũng tự tìm hiểu và mua giống ở trong Ninh Thuận ra những cái.
Công ty giống rất có tên tuổi, ra đây được có công ty được hỗ trợ được cả kỹ thuật ra đây để làm cho mình nữa nên chất lượng nuôi con tôm giống này là phát triển tốt.
Và cho thu nhập bình quân là mỗi tháng của mình.
Từ tầm 2 đến 30 triệu một tháng.
Trừ chi phí là trả công lương cho công nhân.
Mình rất là thấy tâm đắc.
Thì mình có thể mà tìm được cái nguồn.
Và cái đường đi đúng đắn cho mình.
Để tạo dựng cho mình, để mình khẳng định mình.
Là mình là người khuyết tật.
Nhưng mình cũng không tàn nhưng không phế.
Tàn nhưng không phế.
Những việc có thể tự làm được, mình sẽ chủ động.
Có những việc quá khó đối với dạng khuyết tật của mình.
Thì mình mới nhờ sự trợ giúp.
Mình tin là chỉ cần cố gắng tìm hiểu thật kỹ.
Thật nghiêm túc thì mình sẽ thành công.
Nhờ suy nghĩ ấy mà đến nay.
Anh Hùng đã có 7 đầm nuôi tôm thịt.
Cùng với một khu vực sản xuất tôm giống riêng.
Không bằng lòng với mô hình nuôi tôm.
Anh lại tiếp tục tìm hiểu, thử nghiệm.
Và thực hiện mô hình nuôi tôm xen lẫn với cá.
Với mô hình đan sen này.
Anh vừa có thể tận dụng thức ăn dư thừa của tôm.
Lại vừa tận dụng được cá.
Để giúp môi trường nước luân chuyển.
Phát triển đàn tôm thịt.
Mô hình nuôi tôm xen lẫn với cá.
Mình có là có cả hai cái yêu cầu.
Yêu cầu thứ nhất là yêu cầu chịu khó.
Cái thứ hai là ham học hỏi.
Mình phải tìm hiểu cái ngành nghề của mình.
Nó phải thật chín chắn.
Chứ không phải là mình thấy người ta họ làm được.
Là mình nó làm là mình sẽ đi đến thất bại.
tôi đi đến đây
Đi rất nhiều và tôi đã học hỏi rất nhiều.
Tôi quyết định mở về cái mảng này.
Thì cái mảng này là mảng nuôi.
Là ở cái Nam Định.
Mình rất là đang là phát triển.
Cái thứ hai nữa là mình cái thứ hai là.
Mình vào mình phải tìm được.
Cái nguồn giống, con giống của bố mẹ thật tốt.
Mà công ty là phải có uy tín.
Thì mình lấy ra những con tôm.
Ra nuôi thì bà con nuôi được.
Thì mình mới nuôi, mình mới sống được.
Lĩnh vực của trại của mình.
Nuôi cá với xen lẫn với tôm ấy.
Thì có thể nó đạt những cái hiệu quả.
Thứ nhất là con cá.
Nó cũng cái thức ăn dư thừa của tôm.
Nó cũng có thể nó tận dụng cái đấy.
Cá nó cũng phát triển bình thường.
Thứ hai nữa là.
Cái môi trường của cái nước nuôi.
Tôm của mình nó luôn luôn.
Nó luân chuyển này.
Thì mình có thể nó phát triển rất là tốt.
Những người mà khuyết tật.
Thì có thể mình.
Có thể tìm hiểu.
Và nhân rộng cái này ra.
Vì cái này nó nếu như mà.
Ai mà đang ở trong cái quá trình.
Mà muốn và muốn tham gia.
Và muốn xây dựng cái mô hình này.
Thì tôi nghĩ cũng đơn giản thôi.
Nhưng mà cái quan trọng nhất.
Là mình phải cũng phải tìm hiểu.
Nghĩa Hưng là một huyện.
Ở phía nam tỉnh Nam Định.
Nằm trong vùng bờ biển.
Thuộc vùng Nam đồng bằng sông Hồng.
Với chiều dài bờ biển dài 12 km.
Nằm giữa hai con sông lớn.
Là sông Ninh Cơ và sông Đáy.
Nghĩa Hưng có điều kiện thuận lợi.
Cho việc phát triển nuôi thủy sản.
Ở cả nước ngọt.
Và nước mặn, lợ.
Nhằm góp phần thúc đẩy sự phát triển.
Kinh tế thủy sản tại địa phương.
Đồng thời tích cực tạo điều kiện.
Hỗ trợ cho cộng đồng người khuyết tật trên địa bàn.
Các cấp ban ngành trên địa bàn huyện Nghĩa Hưng.
Nói riêng và toàn tỉnh Nam Định nói chung.
Đã tích cực khuyến khích người dân.
Tham gia các mô hình mang lại hiệu quả cao.
Và thực hiện chuyển đổi cơ cấu vật nuôi.
Phù hợp với điều kiện tự nhiên.
Và trình độ thâm canh của từng vùng.
Từng địa phương.
Các hộ gia đình người khuyết tật có nhu cầu xây dựng.
Hay mở rộng các mô hình nuôi trồng thủy sản.
Đều được chính quyền địa phương tạo điều kiện.
Hỗ trợ về mặt thủ tục, giấy tờ cần thiết.
các hộ gia đình người khuyết tật có nhu cầu xây dựng
Cấp về kỹ thuật và thuận lợi thứ tư nữa là cái mà cái thời tiết cũng đôi khi là rất thuận lợi cho việc nuôi trồng thủy sản ở tại đây. Thông qua cái mô hình.
Mà nuôi trồng thủy sản một số năm gần đây thì tôi thấy là các mô hình mà.
Nuôi trồng thủy sản ở mô hình vừa và nhỏ.
Đối với người khuyết tật thì có lợi ích rất là lớn.
Thứ nhất là tạo được công ăn việc làm cho người khuyết tật.
Thứ hai là thu nhập ổn định đều đều.
Trong những năm qua, mặc dù điều kiện kinh tế.
Xã hội còn nhiều khó khăn.
Song tỉnh Nam Định vẫn luôn quan tâm.
Chú trọng công tác trợ giúp người khuyết tật.
Giúp họ ổn định cuộc sống.
Và vươn lên hòa nhập với xã hội.
Hàng năm, tỉnh cũng chỉ đạo các sở ban ngành địa phương.
Triển khai cụ thể hóa, lồng ghép công tác người khuyết tật.
Vào kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của đơn vị mình.
Nhằm đảm bảo quyền lợi và nghĩa vụ của người khuyết tật.
Và cùng với các mô hình nuôi trồng thủy sản như tôm, cá bớp.
Cộng đồng người khuyết tật tỉnh Nam Định.
Cũng đang phát triển các mô hình nuôi trồng thủy sản khác.
Như cua, ngao, hàu.
Đây đang là một hướng đi thiết thực.
Giúp người khuyết tật Nam Định không chỉ có đủ khả năng chăm lo.
Cho cuộc sống gia đình mà còn tạo ra công ăn việc làm.
Cho những người khác trong cộng đồng.
Quý vị và các bạn thân mến, tỉnh Nam Định là địa phương.
Có vùng bãi triều ven biển rộng, môi trường tốt.
Cho phát triển nuôi ngao và sản xuất ngao.
Bên cạnh công tác chuẩn bị.
Cải tạo bãi nuôi, chuẩn bị vây lưới và chòi canh.
Bảo vệ ngao nuôi hay chọn giống, thả giống, thu hoạch.
Thì công tác quản lý bãi nuôi cũng vô cùng quan trọng.
Để quản lý bãi nuôi ngao bãi triều các vùng ven biển.
Sau khi thả giống, chờ nước thủy triều xuống.
Cần tiến hành kiểm tra tỷ lệ vùi cát của ngao.
Trên cơ sở đó, xác định tỷ lệ sống.
Để có kế hoạch thả giống bổ sung cho phù hợp.
Hàng ngày, sau khi thủy triều xuống, tiến hành thăm bãi.
Kiểm tra các mối nguy có thể ảnh hưởng đến ngao nuôi.
Như nhiệt độ tăng cao vào tháng 6 đến 7 hàng năm.
Độ mặn, ảnh hưởng của sóng gió.
Bắt các đối tượng địch hại như cua, ốc.
Và san lấp các chỗ trũng đọng nước trên mặt bãi.
Để tránh hiện tượng nhiệt độ tăng cao cục bộ.
Có thể gây chết ao nuôi.
Sau mỗi con nước hoặc bão gió.
Phải tiến hành ngay việc san thưa mật độ ngao.
Dồn vào chân vây phía cuối hướng gió hoặc dòng chảy.
Tránh để hiện tượng ngao dồn mật độ cao.
Và chân vây kéo dài, gặp điều kiện thời tiết bất lợi.
Dẫn đến gây chết ngao cục bộ.
Thường xuyên vệ sinh, tu sửa chân vây lưới.
Tạo sự thông thoáng cho nước triều lên xuống.
Làm phong phú nguồn thức ăn cho ngao.
Hạn chế người và gia súc đi lại trên bãi nuôi.
Định kỳ kiểm tra chiều dài, trọng lượng.
và tỷ lệ sống của ngao để đánh giá tốc độ sinh trưởng.
Chủ động các giải pháp san thưa thu hoạch khi cần thiết.
Đối với công tác thu hoạch.
Căn cứ vào nhu cầu tiêu thụ.
Các hộ nuôi có thể lựa chọn thời gian.
Và phương pháp thu hoạch cho hợp lý.
Phương pháp thu hoạch có thể sử dụng hai phương pháp.
Một là phương pháp thu hoạch thủ công.
Dùng cào thu ngao khi nước triều kiệt.
Ưu điểm của phương pháp này là không làm dập vỏ.
Tỷ lệ tạp chất trong ruột ngao thấp.
Hạn chế, thời gian thu kéo dài.
Tốn nhân công, chi phí cao.
Hai là phương pháp thu bằng lưới kéo trên thuyền máy.
Ưu điểm của phương pháp này là.
Thời gian thu hoạch ngắn, tốn ít nhân công.
Chi phí thấp, hạn chế.
Có thể làm dập vỏ một số lượng ngao nhất định.
Trong khi thu hoạch, tạp chất trong ruột ngao nhiều.
Mất chi phí và thời gian sơ chế.
Ảnh hưởng đến uy tín, chất lượng ngao xuất khẩu. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay.